Sữa hạt, một vài năm trở lại đây, đang là một xu hướng được nhiều người ưa chuộng.
Đi cùng với trào lưu ăn uống lành mạnh, lôi kéo được nhiều người tham gia.
Chị Quỳnh sinh sống tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, sử dụng sữa hạt được hơn 7 năm nay, kể từ khi chị mang bầu lần đầu.
Trung bình gia đình ba người nhà chị Quỳnh dùng hết 1 lít sữa hạt mỗi ngày và trở thành thức uống ưa thích của cô con gái 6 tuổi.
Dụng sữa hạt từ lúc mà mang bầu, bởi vì là cái lúc mình mang bầu thì nghén không uống được sữa bầu, với lại uống sắt cũng không uống được, nên là tìm hiểu ở trên mạng thì thấy nhiều hạt nó cũng bổ sung được chất xơ và chất sắt đấy.
Nên là mình thử làm, nhưng ngày đấy chỉ làm bằng cái thủ công thôi chứ không có máy móc như bây giờ. Bây giờ thì máy nên là rất tiện.
Nhà mình thì ngày nào cũng làm một mẻ, từ khi mà có máy ấy, thì làm thì sẽ được tầm 1,2.

Uống sữa hạt thì mình thấy hệ tiêu hóa tốt, cân nặng thì cũng không không tăng đâu, nhưng mà trộm vía con bé thì nó.
Nếu như trước đây, nói đến sữa hạt, người ta nghĩ nhiều đến sữa đậu nành, thì một vài năm trở lại đây, các loại hạt vốn được biết đến có nhiều lợi ích cho sức khỏe như hạt óc chó, hạnh nhân cũng được chế biến thành sữa.
Điều này cho thấy xu hướng của càng nhiều gia đình có mong muốn ăn uống lành mạnh, ít đạm động vật.
khi có tới sáu mươi sáu tuổi các gia đình có thể tìm hiểu về sữa hạt
Người tiêu dùng Việt mong muốn có nhiều sản phẩm hơn nữa được làm hoàn toàn từ nguyên liệu tự nhiên, theo điều tra năm 2018 của Nielsen.
Nếu xét theo thành phần dinh dưỡng, sử dụng sữa hạt sẽ có những ưu điểm sau.
Lượng chất bột đường tương đối thấp, chỉ khoảng từ 15.
Lượng protein thực vật cao, trung bình từ 7 đến.
Lượng chất béo cao, đặc biệt là axit béo không no.
Với các loại axit béo omega 369 tốt cho hệ tim mạch.
Nhiều chất xơ, vitamin, khoáng chất cũng như các chất chống oxy hóa.
Năm nay người ta vẫn khuyến cáo con người nên ăn hạt.
Đến giờ vẫn khuyến cáo nên ăn hạt.
Nhưng hạt làm sữa lại là một cái chuyện khác.
Trong sữa hạt, tôi phải nói trong đậu nành, đậu tương có rất nhiều protein.
Protein trong đậu tương còn cao hơn ở protein trong thịt.
Nó tới ba mấy phần trăm.
Trong đó trong thịt chỉ có hai mấy phần trăm.
Nhưng cái đậu tương thì cái protein của nó, các axit amin không cân đối.
Cho nên khi ăn vào cơ thể, đúng không ạ?
Thì nó không kết hợp lại tạo thành các protein của cơ thể và một số protein phải đào thải ra ngoài.
Có một số nhược điểm của sữa hạt có thể kể đến.
Đạm thực vật thiếu một số các axit amin cần thiết.
Nên việc sử dụng lâu dài dẫn tới cơ thể không tổng hợp được các protein cần thiết.
Khiến cơ thể phát triển.

Sữa hạt nguyên chất ghi nhận sự thiếu hụt vitamin B12 mà nếu không kết hợp bổ sung có thể dẫn tới thiếu máu.
Trong sữa hạt cũng chứa các axit phytic sẽ gắn kết canxi, kẽm, sắt.
Khiến cho việc trẻ nhỏ uống sữa hạt lâu dài có thể thiếu hụt các vi chất trên.
Trẻ uống sữa hạt thì chỉ nên cho bắt đầu uống từ 1 tuổi trở lên thôi.
Còn dưới 1 tuổi thì cái thành phần protein nó không thể đáp ứng được cái nhu cầu phát triển cho trẻ được. Đấy.
Cái thứ hai nữa là nếu như mà các cái loại hạt.
Mà lại không phải thuộc cái nhóm đậu đỗ.
Ví dụ như là gạo lứt người ta cũng hạt này, ngô người ta cũng gọi là hạt.
Sữa hạt, sữa ngô, sữa gạo lứt này, sữa hạt kê này, tất cả các loại sữa khác.
Thì thực ra nó chỉ như là một cái sản phẩm cháo xay hỗn hợp.
Mà chúng ta nấu nhừ xong đó là chúng ta xay, chúng ta lọc lấy cái nước.
Thôi thì thành phần chủ yếu lại là glucid chứ không phải là chất đạm.
Mà cũng chất béo cũng không phải là nhiều lắm.
Thì cái này nó chỉ là cái dung dịch, nó chỉ nếu là nó chỉ là cái thức ăn bổ sung thêm vào bữa ăn hàng ngày cho trẻ thôi hay cho.
Người lớn thôi, chứ nó không thể gọi là thay thế sữa được.
Cùng với đó, người tiêu dùng cũng cần cân nhắc lựa chọn các sản phẩm sữa hạt chế biến sẵn trên thị trường.
Khi lượng hạt trong các sản phẩm này không cao, đi kèm với việc sử dụng nhiều chất bảo quản, phụ gia, về lâu dài không tốt cho sức khỏe.
Mà nếu mà lại sữa theo công nghiệp, đóng hộp đúng không? Nào sữa óc chó, nào là sữa gì đấy đúng không?
Thì lại là một loại.
Các vấn đề xung quanh vấn đề các chất bảo quản ở trong đó.
Mà cho trẻ thì hoàn toàn không nên.
Nhóm đối tượng sử dụng sữa hạt phù hợp nhất được xác định là những người ở độ tuổi trưởng thành và trung niên.
Bởi những lợi ích tốt đến tim mạch, não bộ từ các loại chất béo không no.
Việc sử dụng sữa hạt có thể duy trì là các bữa phụ trong tuần.
Nên sử dụng các loại hạt tươi để phát huy đầy đủ dưỡng chất trong hạt.
Khi chế biến sữa hạt, không nên bổ sung thêm đường.
Sẽ tạo thành thói quen không tốt cho khẩu vị và sức khỏe của người sử dụng.
Để vị dễ uống, khi chế biến có thể thay thế đường tinh bằng quả chà là, việt quất hoặc đường thốt nốt sẽ lành.